Khi mưa bão liên miên ập xuống gây sạt lở đất kinh hoàng tại hai huyện là Nam Trà My và Phước Sơn của tỉnh Quảng Nam vào cuối tháng 10 năm 2020 vừa qua.
Các lực lượng quân đội đã có mặt tại đây ngay trong những ngày đầu để giúp nhân dân dọn lũ, dựng nhà hay vận chuyển lương thực.
Và đến hôm nay, các anh vẫn tiếp tục bám trụ để tìm kiếm những người đã mất tích.
Vụ sạt lở đất kinh hoàng xảy ra vào cuối tháng 10 vừa qua tại hai xã Trà Vân và Trà Leng, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Khiến nhiều người chết và bị thương.
Ngay khi sự cố xảy ra, quân khu 5 đã tức tốc đưa lực lượng bộ đội cắt rừng, lội bộ hành quân vào hiện trường để giúp nhân dân.

để nhanh chóng ổn định cuộc sống cho người dân.
Hiện tại lực lượng quân đội về và các lực lượng hỗ trợ giúp có công an và các lực lượng khác đã hỗ trợ đang rất hiệu quả.
Được sự quan tâm của các lực lượng thì bộ đội Quân khu 5 cũng như Bộ Chỉ huy sự tỉnh cũng đã hỗ trợ lực lượng một cách kịp thời.
Để cùng huyện để khắc phục có hậu quả do bão lũ gây ra.
Cho đến hôm nay, các đơn vị bộ đội của quân khu 5 tỉnh Quảng Nam, dân quân địa phương vẫn đang duy trì lực lượng.
để tiếp tục tìm kiếm mười bảy người
Bảy người còn mất tích ở huyện Nam Trà My và huyện Phước Sơn. Chung với lực lượng quân đội thì lúc nào cũng hướng về nhân dân, cho nên chỉ.
Dù thời tiết đang mưa lạnh, nhưng những người lính bộ đội Cụ Hồ vẫn kiên cường bám trụ.
Với mong muốn nhanh chóng tìm thấy người mất tích.
Bởi theo các anh, thi thể những người đang bị vùi trong lòng đất là đồng bào, là một phần máu mủ ruột thịt của mình.